hoặc những thông tin mọc ra ở bên ngoài thực tế thì cũng khiến họ hoang mang là không biết lựa chọn đơn vị nào

Học thì quá nhiều những cái thông tin ở trên mạng xã hội hoặc những cái thông tin mọc ra ở bên ngoài thực tế thì cũng khiến họ hoang mang là không biết lựa chọn cái đơn vị nào để thực hiện các hoạt động trao gửi hồ sơ cũng như con em mình đi sang nước ngoài thực hiện các hoạt động để du học. Các bạn sử dụng dịch vụ du học của các công ty thì các bạn có thể đọc tìm hiểu kỹ về các giấy phép hoạt động của các công ty này cũng như là độ uy tín của các công ty này trên thị trường.
Đặc biệt là trong trường hợp mà các bạn ký hợp đồng, các bạn cần đọc kỹ các điều khoản.
Để tránh những trường hợp các công ty và trung tâm không đảm bảo chất lượng.
Việt Nam có hơn 2.000 đơn vị hoạt động trong lĩnh vực tư vấn du học.
Nhu cầu du học tăng như mảnh đất màu mỡ để các công ty tư vấn du học đua nhau mọc lên.
Thế nhưng không phải đơn vị nào cũng thực sự có đủ năng lực hoạt động trong lĩnh vực tư vấn dịch vụ du học. Với một đơn vị mà nếu mà làm việc mà không có chiều sâu, một tổ chức mà không đủ lớn thì rõ ràng là cũng khó đạt được cái tầm mà đạt được những cái yếu tố về pháp lý, về chất lượng của chương trình để đảm bảo cung ứng cái sản phẩm du học.
Nếu có dự định du học qua các công ty thì khách hàng cần tìm hiểu thật kỹ giấy phép, độ uy tín của các cơ sở.
Không nên nghe vào những lời quảng cáo.
Rồi ký hợp đồng, chuyển tiền một cách nhanh chóng mà cần xem xét kỹ.
Nhất là các điều khoản trong hợp đồng.
Không ít trường hợp các trung tâm kém chất lượng đã đưa vào hợp đồng các điều khoản bất lợi.
Thậm chí miễn trừ trách nhiệm của họ khi xảy ra sự cố đối với khách hàng.
Tiếp theo mời quý vị cùng đến với trường quay Thành phố Hồ Chí Minh để cùng cập nhật những tin tức kinh tế đáng chú ý khác trong Kinh tế phương Nam.
Kính chào quý vị đang theo dõi Kinh tế Phương Nam.
Thưa quý vị, tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu thì công ty trách nhiệm hữu hạn Cabet Vina.
Khu xử lý chất thải tập trung Tóc Tiên, thị xã Phú Mỹ vừa bị phạt 1,3 tỷ đồng vì xả thải chưa qua xử lý ra môi trường.
Công ty Quebec Vina đã có hành vi vận hành không đúng quy trình đối với công trình xử lý chất thải xả nước thải.
Có chứa các thông số môi trường thông thường vượt quy chuẩn kỹ thuật về chất thải từ 10 lần trở lên.
Trong trường hợp thải lượng nước thải từ 100 m ba mỗi ngày đến dưới 200 m ba mỗi ngày vào môi trường.
Do đó, UBND tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã ban hành quyết định về việc xứ phạt vi phạm hành chính đối với công ty này.
Với mức tiền là 1,276 tỷ đồng. Đồng thời đình chỉ hoạt động xả thải sau hệ thống xử lý nước thải của công ty ra môi trường.
Vào cánh đồng tưới trong thời hạn 4,5 tháng.
Thời hạn thực hiện các biện pháp khắc phục hậu quả 7 ngày kể từ ngày nhận được quyết định.
Vào ngày 7 tháng 2, Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường Công an tỉnh cũng bắt quả tang công ty này.
Lắp được ống xả nước thải có màu vàng và mùi hôi ra môi trường.
Ngày 24 tháng 3, thì Ngân hàng Bưu điện Liên Việt, Tổng công ty Bưu điện Việt Nam khẳng định.
Các phòng giao dịch vẫn nhận gửi tiền tiết kiệm bình thường.
Quyền lợi của khách hàng sẽ được thực hiện đúng quy định của pháp luật trong mọi trường hợp.
Ngân hàng Nhà nước Việt Nam đã công bố và lấy ý kiến về dự thảo thông tư sửa đổi bổ sung một số điều.
Của thông tư số 43/2015 có bổ sung điều khoản kể từ ngày Tổng công ty Bưu điện Việt Nam.
Thoái vốn xuống dưới mức 5% vốn điều lệ của Ngân hàng Thương mại Cổ phần Bưu điện Liên Việt.
Phòng giao dịch bưu điện không thực hiện hoạt động nhận tiền gửi tiết kiệm.
Tuy nhiên, theo Liên Việt Postbank và Vietnam Post, việc sửa đổi thông tư 43 hiện nay.
Không ảnh hưởng đến việc cung cấp dịch vụ tiết kiệm bưu điện tại các phòng giao dịch bưu điện trên toàn quốc.
Dịch vụ tiết kiệm bưu điện vẫn đang được cung cấp bình thường.
Mọi thông tin và quyền lợi của khách hàng luôn được đảm bảo an toàn ở mức cao nhất.
Vì vậy khách hàng cần bình tĩnh, không nên rút trước hạn sẽ bị ảnh hưởng đến quyền lợi của mình.
Trong mọi trường hợp, bao gồm các trường hợp Vietnam Post thoái vốn cổ phần tại Liên Việt Postbank.
Quyền lợi của khách hàng luôn được ngân hàng và bưu điện ưu tiên hàng đầu.
Và thực hiện nghiêm túc đúng quy định của pháp luật.
Trước tình trạng lừa đảo tài chính dưới hình thức là mạo danh những ứng dụng chứng khoán chính thống.
Các chuyên gia cũng đưa ra nhiều khuyến cáo cho nhà đầu tư để giảm thiểu những rủi ro cho chính mình.
Song thì mỗi người dân cũng cần tự nâng cao cảnh giác và trang bị những kiến thức cho mình.
Khi mà tham gia vào việc đầu tư chứng khoán.
Phóng sự này cũng khép lại Kinh tế phương Nam hôm nay.
Điểm đáng lưu ý đối với các nhà đầu tư đó là số tài khoản chứng khoán hợp pháp theo quy định phải có 10 ký tự.
Bao gồm cả chữ cái và số.
Nhưng các ứng dụng giả mạo chỉ thường lấy ngay số điện thoại của nhà đầu tư làm số tài khoản.
Và hiện nay, Ủy ban Chứng khoán Nhà nước chưa cấp phép cho bất kỳ tổ chức cá nhân nào được mua bán chứng khoán trong ngày T.
Vì vậy, tất cả các tổ chức cá nhân quảng cáo nội dung như vậy là không đúng sự thật và không tuân thủ luật chứng khoán.
Như chúng ta cũng biết, giao dịch về chứng khoán một cách chính thống ở trên hai sở giao dịch.
Là Sở Giao dịch Chứng khoán Thành phố Hồ Chí Minh hay là Sở Giao dịch Chứng khoán Hà Nội.
Thì cái quy trình giao dịch sẽ là T+2.
Có nghĩa là sau 2 ngày thì nhà đầu tư cổ phiếu mới về tới tài khoản.
Và ngày thứ ba thì nhà đầu tư mới có thể bán được cổ phiếu.
Rồi tiền thì nhà cũng T2 mới về.
Thì có nghĩa là nhà đầu tư tới ngày thứ hai nhà đầu tư mới nhận được tiền.
Còn ở đây thì đầu tiên hết là chúng ta thấy cái sự mời gọi và cái sự chào mời.
Là nói là nhà đầu tư sẽ được giao dịch T0, tức là vừa mua vừa bán liên tục trong một ngày.
Có nghĩa là mình cứ mua bán liên tục trong phiên như vậy.
Thì như vậy là nó trái với luật pháp quy định.
Theo các chuyên gia pháp luật.
Đây là hành vi có dấu hiệu lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Các đối tượng lợi dụng sự thiếu hiểu biết, thiếu thông tin của một bộ phận người dân.
Nhẹ dạ cả tin và có mong muốn làm giàu nhanh chóng.
Rồi thực hiện các thủ đoạn lừa đảo nhằm chiếm đoạt tài sản.
Do vậy, nhà đầu tư cần trình báo ngay khi xảy ra sự việc để được giải quyết trong thời gian sớm nhất.
Đối với các cái dạng tội phạm này thì khi mà các cơ quan chức năng.
Cơ quan cảnh sát điều tra chúng ta tiến hành vào cuộc sớm.
Để có thể là tiến hành phong tỏa, kê biên các cái tài sản mà các đối tượng này chưa kịp tẩu tán.
Thì như vậy thì trong cái trường hợp này thì khi mà cái cơ quan chức năng vào cuộc sớm.
Thì rõ ràng là cái tài sản chúng ta đã bị phong tỏa và đây sẽ là một trong những cái tài sản được kê biên.
Và sau này sẽ mang ra để thi hành án dân sự.
Thì cái phần mà số tiền mà bán được đối với các cái tài sản mà do cái nguồn tiền bất hợp pháp.
Lấy chiếm đoạt từ các bị hại sẽ được thi hành theo cái bản án của tòa án.
Thì theo đó thì sẽ được bán đấu giá và sau đó là sẽ được hoàn trả lại cho các cái bị hại.
Nhiều công ty chứng khoán cũng phát đi cảnh báo, cho biết đã nhận được thông tin phản hồi.
Của một số khách hàng về việc bị các tài khoản mạng xã hội mạo danh.
Bằng cách tạo các website và ứng dụng giao dịch chứng khoán có tên và logo tương tự.
Để lôi kéo khách hàng thực hiện các khoản đầu tư không hợp pháp nhằm chiếm đoạt tài sản.
Tuy nhiên, để ngăn chặn được tình trạng lừa đảo này, cần phải có sự chung tay của các bên.
Rõ ràng những cái hoạt động vệ tinh mà nó ảnh hưởng đến hoạt động mà lành mạnh của thị trường chứng khoán như này.
Thì có thể tăng thẩm quyền cho Ủy ban Chứng khoán Nhà nước thanh kiểm tra và xử lý.
Yếu tố thứ nhất là như vậy.
Yếu tố thứ hai là yếu tố về nhận thức của nhà đầu tư.
Nếu không có cơ quan nhà nước nào có thể ngăn ngừa được những hoạt động rủi ro.
Nếu như mà các nhà đầu tư ấy thiếu chuyên nghiệp đến mức độ là chỉ tin cậy vào những cái lời mời chào.
Rồi là những cái tỷ lệ phần trăm phi lý.
Khi đấy mà mình còn không biết là đối tượng giao dịch là gì.
Có phải là thị trường chứng khoán hay không, có phải công ty chứng khoán hay không.
Không biết mình giao dịch với ai.
Ngoài ra, Ủy ban Chứng khoán Nhà nước, Sở Giao dịch Chứng khoán cũng tăng cường chỉ đạo các công ty chứng khoán.
Cảnh báo liên tục thường xuyên phương thức thủ đoạn phạm tội nêu trên đến khách hàng trên nhiều kênh.
Mỗi người dân hãy tự nâng cao cảnh giác trước những lời mời chào đầu tư với lãi suất cao bất thường.
Không truy cập vào những trang web không rõ nguồn gốc và thực hiện các biện pháp tự bảo vệ tài khoản cá nhân.
Và thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay của chúng tôi. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào tạm biệt quý vị.